Chuyển của bão đang dồn lực để ứng phó với cơn bão này. Trước tình hình cơn bão số 16 diễn biến phức tạp, hiện tại tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau khẩn trương chuẩn bị thêm các tình huống ứng phó.
Trong đó có phương án sơ tán các hộ dân ven biển đến nơi an toàn.
Nếu dự báo bão số 16 ảnh hưởng trực tiếp vào khu vực đất liền ven biển của Bạc Liêu.
Thì tỉnh sẽ nhanh chóng sơ tán 19.086 hộ dân với gần 80.100 người.
Để thực hiện tốt việc sơ tán này, Bạc Liêu đã chọn 3.823 trụ sở nhà kiên cố để bố trí dân vào ẩn trú.
Riêng tổng số lực lượng phục vụ sơ tán dân là 1.233 người, với số phương tiện phục vụ sơ tán là 5.714 phương tiện.
Và tổng số tuyến giao thông phục vụ sơ tán là 110 tuyến.
Tại Trà Vinh vào chiều ngày hôm qua, các huyện, thị xã, thành phố đã hoàn thành việc phân công nhiệm vụ cụ thể.
Chuẩn bị cho công tác ứng phó với bão.
Đến sáng ngày hôm nay, các huyện đã ra soát chuẩn bị di dân khoảng 10.000 hộ.
Từ sáng nay, trên vùng biển quần đảo Trường Sa liên tục có gió to, gió mạnh.
Tại các điểm đảo, gió đông bắc giật cấp 9, cấp 10.
Các lực lượng quân và dân trên đảo một mặt tích cực chủ động ứng phó với bão.
Mặt khác, tiếp tục kêu gọi đón tiếp các tàu thuyền vào tránh trú.
Hiện tại các âu tàu như Đá Tây, Song Tử, Sinh Tồn, Trường Sa đã có rất nhiều tàu cá của ngư dân vào trú bão.
Riêng Âu tàu đá Tây có 30 chiếc.
Tại tỉnh Bình Thuận, hiện nay hầu hết các hồ chứa thủy lợi trên địa bàn đã tích đầy nước.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận hiện đang tích cực kiểm tra chặt chẽ.
Việc vận hành hồ chứa nước an toàn, chủ động điều tiết sớm qua tràn.
Hạ thấp cao trình đón lũ theo quy trình vận hành hồ chứa để ứng phó với bão số 16.
Tỉnh đã yêu cầu các chủ hồ chứa có thông báo xả lũ cho người dân vùng hạ du biết để chủ động phòng tránh.
Giảm tối đa thiệt hại về tính mạng và tài sản.
Dù dự báo bão số 16 không ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ.
Nhưng từ chiều ngày hôm qua, các địa phương từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận cũng phát lệnh cấm biển.
Không cho tàu thuyền ra khơi đánh bắt, đồng thời sẵn sàng chủ động ứng phó với bão.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày 23 tháng 12 tại thôn Bến, xã Việt Hồng, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Đua sinh năm 1979.
Trú tại bản Thung Mận, xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và phát hiện thu giữ 20 bánh heroin, 382 viên nén màu hồng, 5 viên nén màu xanh và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Giàng A Đua khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho Mùa Thị Sao.
Có tên gọi khác là Mùa Y Chu, sinh năm 1989, trú tại bản Thung Mận, xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Từ bản Lóng Luông, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đến huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái với giá 60 triệu đồng.
Và trước khi Đua bị bắt thì Sao đang ở tại một nhà nghỉ tại khu vực huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái. Bình thường à? Tốt à? Nghe rõ trả lời được các câu hỏi của
Giáp danh giữa tỉnh Sơn La và Phú Thọ.
Căn cứ lời khai của Giàng A Đua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái đã rà soát.
Xác minh, truy tìm và phát hiện Mùa Thị Sao đang ở tại nhà nghỉ Đại Việt thuộc thị trấn Nông Trường.
Trần Phú, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái nên đã yêu cầu về cơ quan để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Mùa Thị Sao đã thừa nhận những nội dung như Đua đã khai.
Đây là vụ án có số lượng heroin lớn nhất từ trước đến nay mà công an tỉnh Yên Bái thu giữ.
Hiện công an tỉnh Yên Bái đang tích cực điều tra và mở rộng vụ án.
Tiếp tục thông tin về vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại công ty cổ phần bánh kẹo Tràng An Việt Nam.
Đóng tại khu công nghiệp Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cho đến thời điểm hiện tại thì đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Lực lượng chức năng xác định đã có 3 nạn nhân, hai nữ, một nam bị thiệt mạng trong đám cháy.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay, ngọn lửa phát ra từ lò nấu bánh kẹo rồi nhanh chóng lan ra khu vực chứa nguyên liệu.
Do ngọn lửa lan ra quá nhanh, bên trong công ty lại có nhiều vách ngăn, gặp thời tiết hanh khô, gió lớn.
Cộng với nguyên liệu dễ cháy nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Ngọn lửa đã thiêu dụi toàn bộ khu vực nhà xưởng, nhiều gian hàng và nhà kho khác.
Diện tích bị cháy là khoảng 4 m hai, thiệt hại ước tính ban đầu lên đến gần 10 tỷ đồng.
Hiện lực lượng phòng cháy chữa cháy đang tiếp tục công tác dập các đám cháy nhỏ âm ỉ.
Và tiến hành tìm kiếm nạn nhân cũng như khống chế không để lửa lan sang khu vực khác.
Bốn người đi bộ sang đường đã bị ô tô đâm tử vong trong đêm.
Vụ việc vừa xảy ra vào 21 h tối qua tại thị xã Phổ Yên, Thái Nguyên.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngắn ngay sau đây.
Vào thời điểm trên, xe ô tô biển kiểm soát 20C 11236 chạy trên quốc lộ 3 hướng Hà Nội Thái Nguyên.
Khi tới km 43 + 200 thuộc địa phận phường Ba Hàng, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Thì đâm phải bốn người đang đi bộ sang đường.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, các nạn nhân đã được nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng do vết thương quá nặng nên cả bốn người đều tử vong.
Lái xe được xác định là Đỗ Văn Đồng, sinh năm 1987.
Trú tại xã Hồng Tiến, huyện Phổ Yên.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 10 giờ 45 phút trưa nay, xe khách Huệ Nghĩa mang biển số 51B 18310.
Chở hàng chục hành khách lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ ngã tư An Sương về vòng xoay An Lạc.
Đã đâm vào một xe tải và 7 xe máy trước đèn đỏ cổng khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Quận Bình Tân, tp hcm, làm nhiều người bị thương.
Trong đó có 3 người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực bị ùn tắc kéo dài.
Lực lượng công an, cảnh sát giao thông đã đến bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Sáng nay, các cơ quan chức năng của tỉnh Con Tum đã phối hợp khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để làm rõ vụ án giết người xảy ra vào khoảng 20 h 15 phút tối qua ngày 23 tháng 12.
Tại quán ốc vỉa hè ở ngã ba Duy Tân, thành phố Con Tum, Phan Đình Tuân, trú tại phường Duy Tân, thành phố Con Tum.
Đang ngồi nhậu với bạn của mình thì bất ngờ bị một đối tượng ngồi nhậu ở bàn gần bên dùng.
Dao dựa chém. Lúc này anh Nguyễn Công Thịnh ngồi nhậu ở gần đó sang căn ngăn thì cũng bị chém một nhát ngay ở tay.
Hậu quả anh Tuân tử vong ngay sau đó, đối tượng sau khi gây án đã nhanh chóng bỏ trốn.
Hiện cơ quan công an đang khẩn trương điều tra và xác minh làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, tại Bình Định trong thời gian vừa qua, trong rất nhiều vụ việc vi phạm pháp luật.
Mà lực lượng công an điều tra làm rõ thì thủ phạm lại là.
Những thanh thiếu niên mới lớn không có sự quản lý của gia đình và sống lang thang.
Kiếm sống bằng việc trộm cắp. Đây quả là một thực tế đáng báo động và cần có sự vào cuộc quyết liệt.
Của các đoàn thể và tổ chức xã hội. Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Bình Định.
Từ đầu tháng 12 năm 2017, trên địa bàn phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản. Lúc đầu là trộm vặt, trộm xe đạp.
Và mới đây, chỉ trong vòng một ngày đã xảy ra hai vụ trộm cắp xe máy.
Khẩn trương tiến hành điều tra, công an phường Trần Quang Diệu đã làm rõ thủ phạm của các vụ việc trên.
Là băng nhóm gồm 3 thiếu niên từ 13 đến 15 tuổi, trú tại phường Thị Nại, thành phố Quy Nhơn.
Các thiếu niên khai nhận đã bỏ nhà sống lang thang từ lâu, hầu hết gia đình ly tán, có em cha mẹ đều vi phạm pháp luật.

Hè. Hầu hết đều đã bị công an các phường trên địa bàn thành phố Quy Nhơn xử lý, chủ yếu là về việc trộm cắp, sử dụng cỏ mỹ.
Và thậm chí là trấn lột của những thiếu niên, học sinh khác.
Cái vấn đề này xuất phát từ cái việc mà thiếu cái sự dạy dỗ của gia đình.
Nhiều trường hợp là bố mẹ không có quan tâm các em, chỉ có tập trung vào cái công việc làm ăn thường ngày.
Mà quên đi cái việc dạy dỗ. Do đó các em này do cái sự rủ rê của bạn bè.
Những đối tượng xấu nên các em có cái hành vi phạm tội.
Dù nhiều lần vi phạm pháp luật, song do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Nên cơ quan công an thường giao các em cho gia đình bảo lãnh để quản lý giáo dục.
Song vì không có sự phối hợp từ phía gia đình nên chẳng bao lâu các em lại bỏ nhà sống lang thang và tái vi phạm.
Thực tế trên rất đáng báo động, bởi nếu không có sự vào cuộc một cách quyết liệt.
Và trách nhiệm của các đoàn thể, tổ chức xã hội.
Thì rất khó ngăn chặn được tình hình tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Bản tin xin được tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lạc Văn Vinh.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận A, xã Phú Nhuận, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội tổ chức đánh bạc.
Còn về tội đánh bạc, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Lập, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Núi Ô, xã Tiến Dũng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang. Đối tượng này cao 1m64, khuôn mặt hình tam giác.
cơ quan thể ngán hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh bắc giang đã ra quyết định truy nã
Đối với đối tượng Ngọ Thị Hồng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn Vụ Nông, xã Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang về tội lưu hành tiền giả.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm sau mép phải. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa. Vì thế quý
Các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Mở đầu là tin bão gần bờ, cơn bão số 16.
Hồi 7 giờ ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây với tốc độ di chuyển nhanh 25 km một giờ.
Cách Côn Đảo khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15, sóng biển cao từ 8 đến 10 m.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Với tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km một giờ ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Trong 36 đến 48 giờ tiếp theo, bão chủ yếu di chuyển theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km một giờ.
Đi vào đất liền các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau với sức gió mạnh nhất cấp 10, giật cấp 13, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão chủ yếu di chuyển theo hướng Tây và tốc độ di chuyển nhanh từ 20.
Đến 25 km một giờ và suy yếu.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, những đợt không khí lạnh từ phía Bắc vẫn tiếp tục được bổ sung xuống phía Nam và ảnh hưởng đến khu vực.
Đến ngày 26, 27 thì mưa sẽ xuất hiện dưới diện rải rác trên khu vực với nhiệt độ ngày đêm là từ 10 đến 23 độ, trời rét.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn trong ngày 25 và ngày 26 sẽ là kiểu rét khô và buốt vào ban đêm.
Sau đó trưa chiều sẽ có nắng với nền nhiệt độ là từ 10 đến 22 độ.
Nhưng sang đến ngày 27, trên các mực khí quyển tầng cao lại xuất hiện sự hoạt động của rãnh gió Tây, gây ra những đợt mưa rào.
Nên nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm thêm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ vẫn duy trì những cơn mưa rào rải rác do gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Vùng mưa tập trung tại các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trời lạnh, phía Bắc trời rét với nhiệt độ dao động là từ 14 đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão Tembin.
Thêm vào đó là sự kết hợp của hoạt động của đới gió đông bắc sẽ gây ra mưa vừa, mưa to cho khu vực.
Dự báo đến ngày 27, mưa sẽ có xu hướng giảm dần với nhiệt độ ngày đêm là từ 19 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ngày 25 đến ngày 27, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, tập trung tại phần phía nam của khu vực.
Gió đông bắc cấp 3, đêm và sáng trời rét, nhiệt độ là từ 15 đến 28 độ.
Vì vậy người dân cần lưu ý với gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Các tỉnh Nam Bộ khoảng trưa chiều ngày 25, khi vùng hoàn lưu của cơn bão tiến sát vào đất liền.
Thì mưa rông sẽ xuất hiện tại khu vực.
Nhiều nơi sẽ đạt lượng mưa vừa, có nơi mưa to, vì vậy người dân không nên ra khơi trong khoảng thời gian này.
Đến ngày 27 thì mưa có xu hướng giảm dần.
Nhiệt độ đạt trong khoảng là từ 20 đến 31 độ.